Ngày 18 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, Viện Nghiên cứu Lập pháp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phối hợp với Quỹ Rosa Luxemburg, Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức hội thảo hoàn thiện quy định pháp luật về khám bệnh, chữa bệnh ở Việt Nam.
Dự hội thảo có 80 đại biểu Quốc hội khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội thảo này có ý nghĩa quan trọng giúp các đại biểu Quốc hội hiểu, đồng thời nắm bắt được các nội dung mới nhất của dự thảo luật về khám bệnh, chữa bệnh và các văn bản liên quan.
Cũng như lắng nghe được các luồng ý kiến của các chuyên gia, các nhà nghiên cứu trong lĩnh vực chuyên sâu về pháp luật y tế.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng và hoàn thiện các nội dung của dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Tại hội thảo, các đại biểu Quốc hội, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong lĩnh vực chuyên sâu về pháp luật y tế đã trình bày tham luận về một số nội dung như phạm vi điều chỉnh của luật khám bệnh chữa bệnh.
Thực tiễn thi hành pháp luật khám bệnh chữa bệnh và các vấn đề đặt ra, hoàn thiện pháp luật về khám bệnh chữa bệnh dưới góc độ bảo hiểm y tế.
Quyền của người sử dụng dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, thực tiễn công tác khám bệnh chữa bệnh ở Tây Nguyên.
Hội thảo diễn ra đến hết ngày 19 tháng 4 năm 2019.